Tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, Ban Dân vận Trung ương tổ chức hội nghị tổng kết công tác dân vận khối mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và các tổ chức chính trị xã hội năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Và đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam chủ trì hội nghị.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Trương Thị Mai ghi nhận và đánh giá cao những kết quả.
Mà Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức chính trị xã hội trong năm 2019 đã đạt được.
Đồng chí Trương Thị Mai đề nghị trong năm 2020, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức chính trị xã hội các cấp.
Cần tăng cường chủ động nắm tình hình nhân dân, kịp thời tham mưu đề xuất với cấp ủy.
Phối hợp với chính quyền các cấp tổ chức các diễn đàn trao đổi, đối thoại trực tiếp.
Tiếp xúc lắng nghe ý kiến, nguyện vọng, sáng kiến của nhân dân để kiến nghị, phản ánh, tham mưu với Đảng, Nhà nước.
Tiếp tục thực hiện tốt chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Phối hợp với chính quyền tăng cường sự lãnh đạo, chỉ đạo, làm tốt công tác hòa giải.
Giải quyết những khiếu nại, tố cáo và những vấn đề bức xúc trong nhân dân.
Bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ở địa phương.